Sinh ổ dịch COVID-19 với 5 ca nhiễm. Hiện tại nguồn nhân lực của bệnh viện rất khó khăn do phải tăng cường cho bệnh viện dã chiến số 6 tỉnh Tiền Giang và bệnh viện tại các tỉnh khác theo điều động của quân khu 9. Vì vậy, được sự đồng ý của quân khu 9, Ban giám đốc bệnh viện Quân y 120 quyết định tạm ngưng tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu để xử lý ổ dịch. Theo Ban

Covid-19 và có hướng dẫn điều trị cách ly y tế tại nhà đối với ca nhẹ và không triệu chứng. Theo Sở Y tế tỉnh Tiền Giang, trên 90% ca nhiễm theo kết quả test nhanh cũng dương tính sau khi khẳng định lại bằng xét nghiệm PCR. Tính từ đầu tháng 6 đến nay, Tiền Giang ghi nhận 32.132 ca mắc COVID-19, có 23.487 ca được điều trị khỏi bệnh, 822 ca tử vong. Hiện có 7.823 ca đang điều trị, trong số này có gần 76% ca điều trị tại nhà. Về tình trạng sức khỏe bệnh nhân, có hơn 95% bệnh nhân vừa và nhẹ. Tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 trực thuộc Đại học Y Hà Nội, bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên cho biết trong vài tuần gần đây, F0 tăng nhanh, có bệnh nhân đã tiêm đủ 2 mũi đang tình trạng nguy kịch phải thở máy, cần hỗ trợ về chức năng sống.
Tổng số ca F đang điều trị là khoảng 120 người, gồm bệnh nhân tầng 2, 3, riêng đơn nguyên hồi sức ICU do bác sĩ Nguyên phụ trách điều trị khoảng 20 bệnh nhân nặng, trong đó 18 ca nguy kịch phải thở máy xâm nhập.
Điển hình như bệnh nhân nữ 63 tuổi ở Ba Đình, từ bệnh viện tuyến thành.
Chuyển viện điều trị người bệnh COVID-19 ngày 11 tháng 12. Bà đã tiêm đủ 2 mũi vaccine, đang mắc ung thư phổi, đã xạ trị một năm, nhập viện trong tình trạng suy kiệt, suy hô hấp, viêm phổi mức độ nặng, phải thở oxymax 10 lít một phút.
Bệnh nhân đã ung thư di căn xương, khó thở, đau ngực, ung thư gây tổn thương toàn bộ trường phổi bên phải, xẹp phổi, đông đặc phổi trái, hình ảnh tổn thương phổi lớn, rất nguy kịch.
Kíp huy động lực lượng y tế hồi sức chuyên sâu tiếp ứng, sử dụng thuốc chống đông kháng virus và theo dõi ICU, hỗ trợ oxy dòng cao đến thở máy, không xâm nhập nhưng không đáp ứng.
Hơn một tuần trôi qua, bệnh nhân vẫn đang sử dụng thuốc an thần và thở máy xâm lấn, tiến triển chậm.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó Giám đốc bệnh viện cho biết.
Các y bác sĩ từng tham gia điều trị bệnh nhân những đợt dịch bùng phát lớn tại Đà Nẵng, Bắc Giang, Phú Yên, Bình Dương.
và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh đều dày dạn kinh nghiệm.
Song áp lực điều trị ở tầng 3 vẫn rất lớn, nhất là khi f ngày càng tăng.
Nhiều bệnh nhân đã tiêm đủ vaccine vẫn trở nặng, diễn tiến xấu và đe dọa tử vong.
Tình trạng F nặng tăng, kể cả đã tiêm vaccine diễn tiến nặng cũng được ghi nhận tại các bệnh viện tuyến cuối khác.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang được Sở Y tế Hà Nội phân công điều trị f nặng.
Đang điều trị cho khoảng 200 bệnh nhân, một nửa là bệnh nhân nặng thở máy.
Trong đó, tình trạng bệnh nhân đã tiêm nhưng vẫn trở nặng chiếm khoảng 30%.
Bác sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc bệnh viện nói.
Tỷ lệ người chưa tiêm ở Hà Nội rất ít, đa số là người cao tuổi và bệnh nền nên ngại tiêm.
Cần vận động đến từ nhà để giảm tử vong nếu không may mắc bệnh.
Còn bệnh nhân đã tiêm khi nhiễm nhẹ hơn, cơ hội sống cao hơn.
Tỷ lệ bệnh nhân đã tiêm vaccine tử vong ở Đức Giang khoảng 7.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn, bác sĩ Nguyễn Thị Lan Hương, phó giám đốc cho biết.
Đang điều trị 128 bệnh nhân, 45 bệnh nhân nặng.
Trong đó 25 ca chưa tiêm vaccine, 17 ca tiêm mũi 2, 3 ca tiêm mũi 1.
Bệnh viện Đa khoa Hà Đông được giao 200 giường điều trị, chia đều cho bệnh nhân tầng 2 và 3.
Đại diện bệnh viện cho biết, tính đến sáng ngày 21 tháng 12, cơ sở này đang điều trị hơn 160 f.
Trong đó số f nặng là gần 20, bao gồm cả bệnh nhân tiêm đủ mũi, còn lại là bệnh nhân tầng hai.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, đến ngày 22 tháng 12.
Hà Nội đang điều trị hơn 7 f tại nhà, hơn 4.700 f ở bệnh viện, hơn 4.800 f tại khu cách ly. Trong đó, hơn.
3.300 f không triệu chứng hoặc nhẹ, bệnh nhân mức độ trung bình là hơn 1.200 người.
Bệnh nhân nặng, chưa có thống kê cụ thể trường hợp đã tiêm vaccine trở nặng.
Theo bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên, phác đồ điều trị giữa các nhóm chưa tiêm và đã tiêm vaccine không khác biệt.
Vì virus tấn công vào phổi đầu tiên, gây ra tổn thương phổi nặng, suy hô hấp và cơ quan khác.
Các y bác sĩ phân tầng, theo dõi hồi sức, đánh giá toàn diện các cơ quan như hô hấp, tuần hoàn.
Chức năng gan thận, huyết học, bi lan dịch vào da, tình trạng nhiễm trùng và các biến chứng khác.
F đã tiêm vaccine, có kháng thể nhưng vào khu hồi sức thì cũng không thể nói trước được điều gì.
Nhóm nguy cơ cao cần chú ý là người cao tuổi, nhiều bệnh nền như tim mạch, tiểu đường, đang điều trị ung thư.
Bác sĩ khuyến cáo người dân cần nắm các hướng dẫn điều trị tại nhà, khi có dấu hiệu trở nặng thì nhập viện sớm.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có nguy cơ mắc bệnh và lây cho người khác.
Ngoài ra, tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ bệnh tiến triển nặng.
Nhưng vaccine chỉ bắt đầu có hiệu quả giúp sản sinh miễn dịch ở ít nhất 2 tuần sau tiêm.
Bởi vậy, người dân không nên chủ quan, lơ là các khuyến cáo phòng dịch của ngành y tế.
Hiện, Hà Nội đã lập hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà với lực lượng thanh niên là nòng cốt.
Các trạm y tế xã, phường, thị trấn, trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung điều trị F trực 24 trên 7.
Để cùng tổng đài 1022 kịp thời tiếp nhận và xử lý kịp thời các tình huống phát sinh theo phản ánh của người dân.
Thành phố phấn đấu hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên, chậm nhất trước 31 tháng mười.
Hoàn thành tiêm mũi hai cho người từ mười hai đến mười tám tuổi trước ngày 31 tháng 1 năm 2021.
Hoàn thành tiêm mũi bổ sung cho người từ 18 tuổi trở lên trước thời hạn này.
Trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, tại Hà Nội, tổng số ca nhiễm toàn thành phố là.
Ba mươi hai bốn mươi bốn ca, trong đó 14.639.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại